Bình vào đây lập nghiệp từ hơn 30 năm trước. Toàn thôn có gần 200 hecta đất nông nghiệp, tính bình quân mỗi hộ có đến gần 4 hecta để canh tác.
Thế nhưng bà con chẳng thể làm gì khác trên vùng đất mênh mông ngoài việc tỉa đậu, tỉa bắp và trồng mì.
Từ ngày rời quê Thái Bình vào khu kinh tế mới tại thôn Nà Ven, gia đình bà Nguyễn Thị Tơ chưa một ngày được dùng điện lưới quốc gia.
Nguồn điện duy nhất để thắp những bóng đèn điện hay mở TV theo dõi, nắm bắt thông tin là từ bình ắc quy.
Nhưng giờ đây.
Niềm vui đã đến với gia đình bà và các hộ tại thôn khi công ty điện lực Đắk Lắk triển khai đóng điện đường dây trung hạ áp và trạm biến áp.
Giờ là có điện rồi chúng tôi phấn khởi lắm.
Chắc chắn là tới đây cái thứ nhất là am hiểu về đường lối chính sách của Đảng này.
Thứ hai nữa là am hiểu về luật pháp của nhà nước ban hành này.
Am hiểu được khoa học kỹ thuật để áp dụng vào cái gọi là phát triển kinh tế.
Chắc chắn là có điện này.
Chúng tôi thấy được gọi là cái khoa học kỹ thuật của các kỹ sư phổ biến trên thông tin đại chúng để áp dụng và sản xuất để nâng cao đời sống của người dân chúng tôi lên.
Chương trình cấp điện cho thôn Nà Ven thuộc tiểu dự án cải tạo và phát triển lưới điện phân phối JICA tỉnh Đắk Lắk vay vốn cơ quan.

Công trình do Tổng công ty Điện lực miền Trung làm chủ đầu tư và giao cho Công ty Điện lực Đắk Lắk quản lý dự án.
Chính thức được sử dụng điện lưới quốc gia kể từ ngày 7 tháng 12 năm 2000.
Khi người dân sử dụng điện thì chắc chắn một điều rằng là người ta tiếp cận với các thiết bị, các máy móc hiện đại phục vụ cho sinh hoạt cũng như trong sản xuất kinh doanh.
Và phục vụ trong sản xuất, ví dụ cụ thể là trước đây là múc từng gàu nước giếng để mà tưới chẳng hạn.
Thì bây giờ người ta sử dụng điện, người ta chỉ cần.
Đóng cầu dao là bơm nước có thể lập được, ý muốn nói rằng là cái chắc chắn rằng một điều rằng là năng suất của cây trồng trong sản xuất kinh doanh đó chắc chắn là phát triển.
Rồi cũng như các hoạt động dịch vụ khác của người dân tại khu vực đó.
Và ngay tại trong gia đình của từng hộ, khi người ta sử dụng điện chắc chắn là rõ ràng những cái điều kiện sinh hoạt người ta sẽ tốt hơn.
Còn tại thôn Bình Lợi, xã Cư Lan, huyện Ea Súp.
Cũng là một trong những thôn được thành lập trên cơ sở cụm dân cư tự phát từ việc di dân tự do.
Do nằm ở vị trí xa trung tâm hơn 20 km, đường xá đi lại hết sức khó khăn, cơ sở hạ tầng còn nhiều hạn chế.
Nên việc đầu tư nguồn điện cho bà con thôn Bình Lợi có ý nghĩa xã hội to lớn.
Kể từ cuối năm 2017 đến nay, sau hơn 10 năm thành lập và sau một năm được sử dụng lưới điện quốc gia.
Tỷ lệ hộ nghèo của thôn đã giảm từ 90 xuống còn 50% hộ nghèo.
Cùng với đó, đời sống tinh thần của các hộ cũng nâng lên rõ rệt nhờ được tiếp cận những phương tiện giải trí hiện đại. Đóng điện mà nhân dân đã chưa có nhiều cái thiết bị để sử dụng trong nhà, chẳng qua là chỉ đưa một vài.
Cái thiết bị bóng đèn rồi thôi, chứ còn thiết bị sử dụng điện trong nhà thì hầu như là bà con ở đây là di dân ở khu vực phía Bắc vào là hết sức khó khăn. Từ lúc trước thì chưa có điện, bà con trong thôn gặp rất nhiều khó khăn. Thứ nhất là cái sinh hoạt, thứ hai về cái sản xuất, về cái trồng hoa màu rồi tưới tiêu tưới cà gặp rất nhiều khó khăn, với chi phí nó rất rất là nhiều. Ví dụ như từ năm nay có điện rồi, cái phần kinh phí của về cái việc chăm sóc cái cây công nghiệp nó giảm xuống rất là nhiều, sẽ góp phần tạo điều kiện thuận lợi để cho bà con nó phát triển kinh tế trong thời gian tới. Có điện, cuộc sống vất vả, chủ yếu chỉ dựa vào nương rẫy của người dân đã được cải thiện.
Mọi sinh hoạt từ việc học của trẻ em.
Đến các hoạt động sản xuất, trồng trọt đều tốt hơn trước.
Đặc biệt, nhiều nhà đã đầu tư máy móc để tưới tiêu.
Nên hiệu quả lao động đã tăng cao hơn so với trước kia.
Nếu không có điện thì mình phải mất 2 đến 3 ngày tưới.
Còn có điện thì mình tranh thủ tưới buổi tối được.
Buổi ngày thì mình còn đi làm việc khác được.
Sinh hoạt thì nó vẫn dễ hơn rồi đi làm việc.
Về mệt thì mình.
Không phải nấu cơm bằng lửa, mình có điện.
Rồi tưới tắm thì mình cũng có điện thì mình làm gì cũng dễ hơn.
Theo thống kê, đến nay tỉnh Đắk Lắk 100% các xã đã có lưới điện.
Trong đó có 97,2% thôn buôn có điện với tổng số đường dây trung áp đã đạt gần 4.230 km.
Đường dây hạ áp trên 5.600 km.
Qua nhiều năm thực hiện có thể thấy.
Việc phủ điện cho khu.
Vực nông thôn, vùng sâu vùng xa vẫn còn gặp phải nhiều khó khăn.
Đặc biệt là trong nguồn vốn thực hiện.
Việc hoàn thiện giai đoạn 1 theo quyết định 2081 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Bao gồm 11 huyện, một thành phố trên địa bàn.
Được đầu tư cấp điện đã có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Hơn 3.000 hộ dân, chủ yếu là người đồng bào dân tộc thiểu số, đã được sử dụng điện lưới.
Chủ trương đối với ngành điện, chúng tôi xác định làm thế nào là cấp điện nhiều nhất.
Cho các vùng sâu vùng xa.
Với chất lượng đảm bảo. Thì mà thì.
Về phía là chúng tôi cố gắng một mặt bố trí vốn của ngành điện.
Một mặt là về phía vốn của trung ương, vốn của ngân sách nhà nước.
Cũng cố gắng hỗ trợ thì lúc đó là về phía Đắk Lắk.
Mới đảm bảo cung cấp điện một cách là đầy đủ nhất cho tất cả các thôn buôn.
Chưa cổ điển hoặc là các thôn buôn.
Có điện rồi nhưng mà chất lượng điện rất là kém vì cái lưới điện kéo rất là dài.
Thì hy vọng rằng năm 2019 này.
Số lượng thu mua.
Ở cái vùng sâu vùng xa đó mà rơi vào cái đối tượng cần phải cấp điện thì cũng sẽ đảm bảo một cách tốt nhất.
Một mùa xuân nữa lại về.
Khắp các triền đồi nương rẫy, cà phê hồ tiêu của người dân Đắk Lắc.
Đang khoác lên mình những tấm áo màu trắng tinh khôi của hoa cà phê.
Màu xanh của những chồi non dưới ánh nắng vàng rực rỡ.
Dù có những xã đi cả nửa ngày đường mới vào đến nơi.
Tiền điện có khi chỉ vài chục ngàn, thậm chí vài ngàn.
Nhưng với mục tiêu lớn của chính phủ.
Đem ánh sáng vật chất tinh thần đến cho bà con vùng sâu, vùng xa.
Dự án sẽ làm ấm lòng người dân ở những vùng còn nhiều gian khó.
Một mùa xuân nữa lại về với bà con, với buôn làng Tây Nguyên.